Xin chào mừng quý vị và các bạn đã đến với những tin tức mới nhất về đời sống xã hội trên kênh của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, gần đây liên tiếp xảy ra những vụ việc tìm người mất tích, có người đã trở về an toàn, song cũng có những người đã ra đi mãi mãi.
Vụ việc hôm nay chúng tôi gửi tới quý vị cũng là một vụ án như vậy.
Và thật đau xót, sau khi 2 ngày tìm kiếm, người nhà nạn nhân phải đến nhận dạng thi thể con.
Vào ngày 21 tháng 2, người dân đã phát hiện một thi thể nữ giới đang trôi dưới dòng kênh thuộc hệ thống thủy nông Đồng Cam, địa phận xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Nạn nhân được xác định là Võ Thị Bích Hoàng, sinh năm 1994, trú ở thôn Lạc Nghiệp, xã Hòa Bình 1, huyện Tây Hòa.
Đến trưa 21 tháng 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa, Phú Yên đã kết thúc cuộc khám nghiệm hiện trường.
Và tử thi cô gái đang trôi dưới kênh Thủy Nông qua địa phận thôn Phú Khánh, xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa.
Vụ việc được ông Lương Hoài Sang, sinh năm 1960, trú ở thôn Phú Khánh, xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa phát hiện vào khoảng 7 giờ 30 sáng cùng ngày.
Thi thể nạn nhân là nữ giới đang trôi dưới dòng kênh N82 thuộc hệ thống thủy nông Đồng Cam.
Trong sáng cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Hòa.
Đã phối hợp với Viện Kiểm sát cung cấp khám nghiệm hiện trường, đồng thời trưng cầu Trung tâm Pháp y tỉnh Phú Yên khám nghiệm tử thi nạn nhân.
Để tiến hành các hoạt động điều tra theo quy định của pháp luật.
Trước đó vào khoảng 8 giờ sáng ngày 19 tháng 2, Võ Thị Bích Hoàng điều khiển xe máy biển kiểm soát 78 AE 25494 rời nhà.
Ngược đường tỉnh lộ 645 và quốc lộ 29 khoảng 15 km lên thôn Phú Thịnh, xã Sơn Thành Đông, huyện Tây Hòa.
Để thăm vợ chồng anh chị Dương Cẩm Tú.
Trương Quang Nhật và có uống bia.
Đến 20 giờ cùng ngày, mẹ ruột của chị Hoàng là bà Phạm Thị Bích Trang.
Điện thoại kêu Hoàng về, rồi thấp thỏm chờ đợi đến 22 giờ đêm mới điện thoại tiếp nhưng mất liên lạc hoàn toàn từ thời điểm này.
Lo ngại có chuyện chẳng lành xảy ra nên gia đình đăng tải thông tin và hình ảnh trên mạng xã hội Facebook để tìm kiếm.
Đến sáng ngày 21 tháng 2, người dân phát hiện thi thể chị Hoàng dưới kênh Thủy Nông.
Tại hiện trường không tìm thấy chiếc xe máy và túi xách màu đen.
Của nạn nhân mang theo, trên thi thể nạn nhân có một vài thương tổn đã được pháp y ghi nhận.
Được biết, hiện trường vụ việc cách xa quốc lộ 29 và tỉnh lộ 645 là tuyến giao thông kết nối xã Sơn Thành Đông với xã Hòa Bình 1, khoảng cách giữa hai xã gần 15 km.
Thưa quý vị, lý do tử vong của nạn nhân và nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan công an huyện Tây Hòa, Phú Yên điều tra làm rõ.
Liệu đây có phải là một vụ án mạng hay là một tai nạn giao thông do rượu bia gây ra?
Thế nhưng, dù có là lý do gì đi chăng nữa, thì gia đình nạn nhân cũng đang phải trải qua một nỗi đau không thể đo đếm.
Chúng tôi sẽ theo sát vụ việc và sẽ cập nhật đến quý vị khi có những thông tin mới nhất.